các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lấy nước bọt hay dịch mũi là chính xác.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin COVID-19 trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay, 11 tháng 1 tại Việt Nam.
Tại Việt Nam, tính từ 16 h ngày 10 tháng 1 đến 16 h ngày 11 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.035 ca nhiễm mới.
Trong đó 16 ca nhập cảnh và 16 mười chín ca ghi nhận trong nước, tăng 1.236 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, có 10.691 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 884 ca, Khánh Hòa 782 ca, Cà Mau 762 ca, Bình Định 671 ca, Bình Phước 667 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 558 ca, Đà Nẵng 543 ca.
Hải Phòng 514 ca, Bến Tre 498 ca, Tây Ninh 462 ca, Đắk Lắc 381 ca, Bắc Ninh 380 ca.
Vĩnh Long 377 ca, Hưng Yên 347 ca, Trà Vinh 326 ca, Thanh Hóa 319 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 294 ca.
Quảng Ninh 240 ca, Lâm Đồng 235 ca, Quảng Ngãi 224 ca, Thừa Thiên Huế 222 ca, Bạc Liêu 193 ca.
Hà Giang 186 ca.
Nghệ An 185 ca, Thái Nguyên 184 ca, Vĩnh Phúc 177 ca, Hậu Giang 175 ca, Cần Thơ 169 ca, Hải Dương 168 ca.
Hòa Bình 161 ca, Bình Thuận 156 ca, Bắc Giang 155 ca, Quảng Nam 154 ca, Nam Định 145 ca, An Giang 117 ca, Đắk Nông 114 ca, Đồng Tháp 109 ca, Phú Thọ 108 ca, Quảng Bình 105 ca.
Thái Bình 104 ca, Kiên Giang 103 ca, Ninh Bình 102 ca, Yên Bái 101 ca, Hà Nam 98 ca, Sóc Trăng 92 ca, Lạng Sơn 87 ca, Lào Cai 81 ca, Đồng Nai 81 ca, Sơn La 79 ca, Phú Yên 77 ca, Hà Tĩnh 66 ca, Quảng Trị 66 ca, Tiền Giang 65 ca, Tuyên Quang 59 ca, Ninh Thuận 50 ca, Điện Biên 49 ca, Long An 42 ca, Lai Châu 39 ca, Con Tum 38 ca, Cao Bằng 37 ca, Bắc Cạn.
26 ca, Bình Dương 25 ca và Gia Lai 3 ca.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6.866 ca, số ca tử vong trong ngày là 256 ca.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 31 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 14 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 12 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca và Thanh Hóa 2 ca.
Cả nước có 1.930.428 ca nhiễm, trong đó có 4.486 ca nhập cảnh và 1.925.942 ca nhiễm trong nước.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 1.924.372 ca, trong đó có 1.594.139 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân nhiễm covid 19 tại Việt Nam có 1 590.
Ca đã khỏi bệnh, 298.681 ca đang điều trị và 34.787 ca tử vong.
Thời gian gần đây, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận nhiều diễn biến khả quan của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, hiện thành phố đã ghi nhận 12 ca nhiễm Omicron, đều là người nhập cảnh trong tháng 12 năm 2021.
Liệu những ca mắc biến thể dễ lây lan này có phải là khởi đầu của một làn sóng dịch mới tại thành phố Hồ Chí Minh hay không?
Hãy cùng tìm hiểu với chúng tôi ngay sau đây.
Nói về nguy cơ làn sóng dịch mới, Thạc sĩ bác sĩ Trương Như Quân, Phó trưởng khoa truyền nhiễm Bệnh viện Quân y 175 Tp Hcm nhận định.
Với sự xuất hiện của biến chủng mới Omicron, sớm hay muộn cũng tạo nên làn sóng dịch mới tại Việt Nam cũng như tại thành phố Hồ Chí Minh, khi thành phố đã ghi nhận nhiều ca nhiễm biến chủng này.
Những nước có đường biên giới trên đất liền và trên biển với Việt Nam như là Campuchia, Thái Lan đã xuất hiện ca nhiễm biến chủng Omicron từ trước khi Việt Nam hay thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận.
Và nhiều nước có giao lưu thương mại du lịch với Việt Nam, thì ca mắc Omicron đã chiếm tỷ lệ lớn rồi, nên vấn đề xâm nhập vào Việt Nam là hiển nhiên, sớm hay muộn mà thôi, bác sĩ Quân nhận định.
Theo bác sĩ Quân, tốc độ lây nhiễm của Omicron tăng lên hơn nhiều lần so với biến chủng Delta, tỷ lệ tái nhiễm biến chủng Omicron đối với người đã từng mắc chủng Delta cũng cao hơn so với Delta.
Cho nên khi xâm nhập vào thành phố sẽ gây nên lây lan dịch bệnh nhanh hơn so với trước đây và rất có thể có làn sóng dịch bệnh mới. Tuy nhiên.
Tỷ lệ ca nhiễm có thể tăng nhưng tăng đến mức nhiều và quá tải thì ít khả năng xảy ra.
Ít khả năng là do hai vấn đề.
Thứ nhất, thành phố đã có kế hoạch để đối phó rất cụ thể và chi tiết, đặc biệt là việc tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi ba.
Chúng ta đã và đang triển khai với tỷ lệ tiêm chủng rất khá.
Thứ hai, tổ chức hệ thống y tế từ cấp cơ sở cho đến cấp cao hơn đã có kế hoạch sẵn, có nhiều kinh nghiệm đối với những làn sóng COVID-19 trước đây do chủng Delta gây nên.
Bác sĩ Quân cho biết thêm.
Người dân cũng có ý thức, kiến thức lẫn kinh nghiệm phòng chống dịch tốt hơn, nhiều hiểu biết hơn, duy trì 5K hiện nay gần như thành thói quen sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Chính vì thế, chủng mới xâm nhập thì tốc độ lây lan sẽ không nhanh như trước.
Ta vẫn có phương án đáp ứng phù hợp, không dẫn tới quá tải hệ thống y tế như trước đây, có thể gọi là dần dần chấp nhận được và ứng phó tốt hơn, không đáng lo ngại lắm.
Cũng theo bác sĩ Quân, hiện một số thuốc kháng virus, đặc biệt là Monupiravir bắt đầu phê duyệt.
Sản xuất ở Việt Nam.
Tiến tới chúng ta sẽ có thể tự chủ về nguồn thuốc.
Khi có thuốc này, chúng ta có thể sử dụng sớm cho người nguy cơ cao như là những người có bệnh nền, trên 65 tuổi, nhiễm HIV.
Dẫn đến gánh nặng nhập viện đối với nhóm này sẽ thấp hơn, hệ thống y tế giảm tải và chủ động rất nhiều để ứng phó với dịch, tỷ lệ tử vong cũng sẽ giảm hoặc ít xảy ra.
Nói chung dù có làn sóng dịch mới, chúng ta cũng tương đối lạc quan.
Như vậy, theo bác sĩ Trương Như Quân, dù sớm hay muộn thì làn sóng dịch Omicron cũng sẽ xâm nhập vào Việt Nam.
Tuy vậy thì với những kinh nghiệm đã có từ những đợt dịch trước, người dân có thể yên tâm về công tác phòng dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tránh hoang mang khi cập nhật thông tin các nguồn không chính thống.
Mặc dù vậy, người dân tuyệt đối không được chủ quan lơ là và cần tuân thủ các nguyên tắc phòng dịch cần thiết.
Bên cạnh đó, trước phản ánh của báo chí về tình trạng giá bán tràn lan kit xét nghiệm phát hiện biến thể Omicron.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức về việc có hay không kit xét nghiệm phát hiện Omicron.
Văn phòng Chính phủ vừa có công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính về việc thông tin chính thức công khai về kit xét nghiệm có Omicron.
Công văn của Văn phòng Chính phủ nêu, báo Tuổi Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh ngày 5 tháng 1 năm 2022 có nội dung.
Rao bán tràn lan kit xét nghiệm phát hiện Omicron như sau.
Nhiều hội nhóm trên trang mạng xã hội gần đây liên tục rao bán các loại kit xét nghiệm được cho là có khả năng phát hiện biến chủng Omicron.
Theo các chuyên gia y tế, muốn xác định được một ca mắc thuộc biến chủng gì, cần phải qua quy trình giải mã trình tự gen rất phức tạp.
Hiện nay không có kit xét nghiệm thương mại nào được bán trên thị trường để kiểm tra biến chủng Omicron.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế có văn bản thông báo chính thức về việc có hay không kit xét nghiệm phát hiện Omicron.
Công khai thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị, chỉ còn vài tuần nữa thôi là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tuy nhiên, trước tình hình ca mắc mới tại Hà Nội liên tục đạt đỉnh, không khí đón Tết tại thủ đô cũng giảm đi nhiều phần.
Theo tiến sĩ Trần Đắc Phu, dịp Tết sắp tới và nửa đầu năm 2022, dịch COVID-19 sẽ tiếp tục diễn biến rất phức tạp trên địa bàn thủ đô.
Do cả yếu tố chủ quan và yếu tố khách quan.
Tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Nhận định từ nay đến Tết Nguyên đán, tình hình dịch bệnh tại thủ đô có thể căng thẳng hơn do người dân đi lại nhiều.
Và các sự kiện hội nghị tổng kết cuối năm diễn ra liên miên.
Về khách quan, ông phân tích, hiện tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn đang khó lường, đặc biệt với sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, trong dịp Tết, nhiều người ở nước ngoài có nhu cầu về Việt Nam, nhập cảnh vào Hà Nội cũng tạo ra gánh nặng.
Trong công tác giám sát người nhập cảnh để phòng chống dịch lây lan từ nước ngoài về.
Về yếu tố chủ quan, trong dịp Tết, nhu cầu đi lại của người dân giữa các địa phương cũng như trong địa bàn thành phố tăng cao.
Đồng thời sẽ có nhiều cá nhân tổ chức có nhu cầu tổ chức các cuộc họp, sinh hoạt, giao lưu đông người vào dịp này.
Vậy nên nếu Hà Nội không thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp thì công tác phòng chống dịch sẽ rất khó khăn.
Ông nêu rõ, chúng ta vẫn biết tiêm vaccine rồi vẫn có khả năng mắc bệnh và lây nhiễm cho người khác.
Nhất là những người chưa được tiêm phòng vaccine.
Những người tiêm phòng rồi nếu mắc bệnh thường không có triệu chứng hoặc nhẹ hơn, nhưng những người chưa được tiêm phòng.
Tuy nhiên, nếu cứ để dịch bùng phát với số người lây nhiễm tăng cao, hệ thống y tế sẽ quá tải.
Và tỷ lệ bệnh nhân nặng và tử vong chắc chắn sẽ gia tăng.
Hà Nội vẫn kiểm soát được dịch bệnh và trong thời gian qua, thành phố đã đi đúng hướng.
Bài bản trong việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Dù cũng có lúc hệ thống y tế cơ sở bắt đầu quá tải, việc hệ thống y tế cơ sở quá tải do vấn đề điều tiết bệnh nhân.
Vào các tầng điều trị gây ra hiện tượng quá tải ảo cho hệ thống điều trị.
Tôi cho rằng Hà Nội đã quyết liệt trong công tác phòng chống dịch rồi thì hiện tại càng cần phải quyết liệt hơn nữa.
Ông cũng nêu những điểm cần lưu ý đối với những trường hợp F điều trị tại nhà.
Đối với các trường hợp F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ thì nên điều trị tại nhà.
Bởi điều đó sẽ tạo nên tâm lý thoải mái cho bệnh nhân cũng như đảm bảo phục vụ tốt hơn.
Tuy vậy, có mấy vấn đề cần lưu ý.
Thứ nhất là vấn đề phòng bệnh, phải cẩn thận không để lây nhiễm cho các thành viên khác trong gia đình và lây lan cho cộng đồng.
Thứ hai, họ phải tiếp cận với nhân viên y tế sớm để được tư vấn, tránh tư tưởng hoang mang lo lắng không cần thiết.
Rồi khi bệnh trở nặng thì nên đến các cơ sở y tế kịp thời.
Ví dụ theo dõi nồng độ oxy trong máu thường xuyên, nếu dưới 95% thì phải tới ngay cơ sở y tế để can thiệp kịp thời.
Hay khi có các dấu hiệu như khó thở, tức ngực, mệt mỏi, phải được tư vấn, khám xét ngay và chuyển đến cơ sở y tế chuyên khoa cấp cứu điều trị.
Trước những dự báo về tình hình dịch bệnh phức tạp, ý thức của người dân là một phần quan trọng trong công tác phòng dịch.
Tuy nhiên mới đây, lực lượng chức năng phát hiện hai quán karaoke trên địa bàn phường Trung Hòa.
Số 5 Trần Duy Hưng và số 45 Tú Mỡ mở chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Bên cạnh hành vi vi phạm của chủ quán, thì ý thức của người dân có nhu cầu sử dụng dịch vụ này cũng cần lên án.
Bà Trịnh Thị Dung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Qua kiểm tra vào tối mùng 7 tháng 1, lực lượng chức năng phát hiện hai quán karaoke trên địa bàn phường Trung Hòa.
Số 5 Trần Duy Hưng và số 45 Tú Mở, Mở Chui đang phục vụ nhiều khách hát.
Tại thời điểm kiểm tra, hai quán này có 16 nhân viên và 27 khách hát.
Tiến hành test nhanh COVID-19, lực lượng chức năng phát hiện ba nhân viên đang tiếp khách có kết quả dương tính.
Nên đã đưa đi cách ly tập trung.
Bước đầu cơ quan chức năng đang lập hồ sơ để xử lý hành chính đối với hai quán karaoke này.
Tùy theo mức độ vi phạm, cơ quan chức năng sẽ xử lý quản lý theo quy định của pháp luật.
Theo luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa, Hà Nội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke hoạt động chui này đã vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Căn cứ các quy định, hành vi này sẽ phải chịu mức phạt vi phạm 20 triệu đồng.
Thậm chí còn bị tước giấy phép kinh doanh dịch vụ khi không tuân thủ các chỉ đạo của cơ quan nhà nước.
Khi thực hiện quy định của pháp luật về phòng chống covid mười chín.
Nếu như hành vi vi phạm của các chủ quán trên gây phát sinh chi phí phòng chống covid mười chín.
Từ 100 triệu đồng trở lên thì sẽ bị khởi tố hình sự.
Tùy theo mức độ vi phạm của hành vi, bị can sẽ phải chịu mức phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Hoặc bị phạt tù từ 1 năm lên đến 5 năm.
Những người đến sử dụng dịch vụ khách hát tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Trong đó có các F đã vi phạm quy định về phòng chống dịch với hành vi.
Không thực hiện quyết định áp dụng các biện pháp hạn chế, tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng để phòng chống dịch covid mười chín.
Sẽ bị phạt tiền tối đa lên đến 10 triệu đồng đối với cá nhân, 20 triệu đồng đối với tổ chức.
Phân tích về vụ việc này, luật sư Hoàng Tùng nhận định, nguyên nhân xuất phát trước hết phải kể tới đó là.
Ý thức của người có nhu cầu sử dụng dịch vụ này.
Tâm lý chủ quan, coi thường dịch bệnh cũng như là coi thường pháp luật khiến cho họ cả gan.
Bất chấp nguy cơ lây bệnh để sử dụng dịch vụ chui.
Có cầu thì sẽ có cung.
Nguyên nhân thứ hai chính là việc các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ không tuân thủ pháp luật, bất chấp hoạt động.
Mặc dù biết được ngành nghề dịch vụ này có nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao và đã cấm hoạt động trong thời gian dài.
Thứ ba, đó là sự quản lý lỏng lẻo của cấp chính quyền quản lý.
Đặc biệt là công an các địa phương chưa đi sâu sát, kiểm tra giám sát gắt gao đối với khu vực có các quán karaoke hoạt động.
Tiếp tục cập nhật về diễn biến tại ổ dịch nhà máy tại Nghệ An.
Cơ quan chức năng địa phương đã họp khẩn sau khi phát hiện 80 trường hợp mắc COVID-19 trong một nhà máy.
Có hơn 3.000 công nhân trên địa bàn thành phố Vinh.
Liên quan đến ổ dịch phức tạp tại nhà máy MA ở khu công nghiệp Bắc Vinh, xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Các ngành chức năng liên quan của tỉnh Nghệ An và thành phố Vinh đã tiến hành họp khẩn để bàn các giải pháp phòng chống dịch.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Vinh cho biết, hiện đã xác định được 80 trường hợp F0 liên quan đến ổ dịch tại nhà máy MA.
Qua truy vết, cơ quan chức năng đã xác định 499 F1 liên quan đến ổ dịch này.
Hiện công ty MA đã dừng sản xuất 3 ngày từ ngày 11 tháng 1 để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Được biết, nhà máy may MA ở khu công nghiệp Bắc Vinh hiện có khoảng trên 3.000 công nhân đang làm.
Ông Trần Anh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hưng Đông cho biết ổ dịch tại công ty MA rất phức tạp.
Công nhân đến từ nhiều địa phương.
Trên địa bàn xã có 6 trường hợp mắc Covid-19 liên quan đến công ty này.
Hiện chính quyền đã tiến hành truy vết, cách ly các trường hợp liên quan đến các ca bệnh trên.
Trở lại với thông tin xung quanh biến thể Omicron.
Tại một số quốc gia, với tốc độ siêu lây nhiễm của biến thể Omicron.
Xu hướng sử dụng bộ xét nghiệm nhanh để tự kiểm tra tại nhà tăng cao.
Điều này đặt ra câu hỏi, vậy với biến thể này thì lấy nước bọt hay dịch mũi mới là chính xác?
Hướng dẫn sử dụng các bộ xét nghiệm nhanh đang được quy định theo từng quốc gia.
Với hai cách lấy dịch họng và dịch mũi.
Song gần đây, một số nhà khoa học cho biết biến chủng Omicron có thể lây nhiễm qua họng.
Trước khi lên mũi, nên biện pháp xét nghiệm nhanh qua mũi trong trường hợp này sẽ là chưa đủ.
Một nghiên cứu nhỏ gần đây tại Mỹ đã củng cố thêm nhận định.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy kết quả xét nghiệm PCR với mẫu phẩm lấy từ nước bọt.
Của 29 người nhiễm Omicron đã phát hiện ra virus trong trung bình 3 ngày trước khi mẫu phẩm lấy từ dịch mũi.
Theo kết quả một loạt nghiên cứu khác gần đây, nhiều chuyên gia tại Mỹ đã khuyến cáo.
Người sử dụng xét nghiệm nhanh nên lấy dịch họng, sau đó tiếp tục lấy thêm dịch mũi để đạt được hiệu quả cao hơn.
Tại Israel, một quan chức y tế cấp cao cũng khuyến cáo những người tự xét nghiệm nhanh COVID-19.
Nên sử dụng các loại xét nghiệm qua họng và mũi.
Một số quốc gia khác như Anh cũng phê chuẩn xét nghiệm kháng nguyên nhanh cả mũi và họng hoặc chỉ mũi không.
Tại Đức, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết họ sẽ nghiên cứu về mức độ đáng tin cậy của các loại xét nghiệm nhanh.
Trong phát hiện biến chủng Omicron và công bố danh sách các sản phẩm chính xác nhất.
Bên cạnh những sự khác biệt giữa những biến chủng trước đó, thì Omicron còn gây ra các triệu chứng khác nhau ở từng người.
Tình trạng tiêm chủng, bệnh sử, tuổi tác và lối sống đều có thể tác động tới thời gian và mức độ nghiêm trọng của bệnh nhân COVID-19.
Một nghiên cứu ở Na Uy đã xem xét đợt bùng phát Omicron tại một bữa tiệc vào ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Nơi 66 trong số 117 người tham gia đã xét nghiệm dương tính với nCoV và có 15 trường hợp nghi nhiễm.
Mặc dù họ đã được tiêm chủng đầy đủ trước đó.
Giới chức y tế nhận thấy họ nghẹt mũi, mệt mỏi và đau họng, ho là những triệu chứng phổ biến nhất, sau đó là đau đầu và sốt, theo Washington Post. Hơn 10 người.